Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Bao gồm Lê Văn Biên, Nguyễn Văn Quang, Lương Văn Bảo và Huỳnh Văn Thoại đều tạm trú tại quận Thủ Đức về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 10, tại phường Linh Trung, quận Thủ Đức, phát hiện Lương Văn Bảo và Huỳnh Văn Thoại điều khiển xe máy ngược chiều.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, thấy hai thanh niên này có sử dụng rượu bia nên đã mời về trụ sở để kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên cả hai không chấp hành, còn có hành vi nắm giật đứt cúc áo, đứt cầu vai của hai đồng chí.
Sau đó Bảo gọi điện cho Lê Văn Biên và Nguyễn Văn Quang đến và lao vào xô đẩy tổ tuần tra để Bảo lấy xe vi phạm tẩu thoát.
Tổ tuần tra đã khống chế và bắt giữ được cả 4 đối tượng nói trên.